Tại tỉnh Long An, sau khi dịch tả lợn châu Phi đã được khống chế.
Ngành nông nghiệp tỉnh đã thực hiện rất nhiều giải pháp để hỗ trợ người dân tái đàn lợn.
Tuy nhiên, việc tái đàn lợn trên toàn tỉnh Long An đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do con giống giá tăng cao, thức ăn tăng giá, người chăn nuôi vẫn còn tâm lý lo sợ dịch bệnh tái phát.
Thực tế này không chỉ đang diễn ra tại Long An mà còn là thực trạng chung của nhiều địa phương.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết.
Đợt dịch tả lợn châu Phi vừa qua đã làm 3.130 cơ sở chăn nuôi phải tiêu hủy hơn 79.500 con lợn.
Giảm hơn 50% so với trước dịch và hiện còn khoảng 90 con.

Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất trong công việc tái đàn lợn là vốn đầu tư con giống tăng cao.
Thức ăn tăng giá và người nuôi thì sợ dịch bệnh tái phát sẽ ôm nợ.